Thưa quý vị và các bạn, chuyên án 021T được coi là chuyên án xuất sắc nổi bật nhất của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên vào cuối thập niên 90 thế kỷ 20.
Nếu tính từ lúc ban chuyên án cử lực lượng trinh sát nắm tình hình đến phiên tòa thứ ba vào cuối tháng 5 năm 2008, xét xử tên cuối cùng cũng là kẻ cầm đầu băng tội phạm, thì chuyên án 021T đã kéo dài trong suốt gần 10 năm với biết bao công sức, mồ hôi và trí tuệ của lực lượng công an.
Họ đã triệt phá một băng cướp gồm 24 đối tượng có súng, hung khí và sử dụng thủ đoạn gây mê vô cùng táo tợn. Chúng đã gây ra hơn 80 vụ cướp với số tài sản 3 tỷ đồng.
Ngoài ra, chúng còn gây ra những oan ức kêu trời không thấu cho rất nhiều nạn nhân khi họ mang theo tài sản của các tổ chức cá nhân bị mất mà không thể lý giải tại sao dẫn đến tù tội.
Kính mời quý vị và các bạn đón xem chương trình.
Từ những năm 1998 đến năm 2000, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên chịu một áp lực trước những cơn mê bí ẩn.
Nạn nhân là những hành khách đi.
Ô tô khách trên tuyến giao thông đường bộ ngang qua Phú Yên.
Họ có người ở Phú Yên, cũng có người ở các tỉnh khác đến.
Nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê sâu.
Bác sĩ cho biết họ bị hôn mê do một chất gây mê nào đó chưa rõ.
Một số nạn nhân tỉnh dậy, họ nói bị mất hết tài sản và cho rằng mình bị bùa mê của một đối tượng nào đó không rõ ràng. Ở tại Phú Yên cũng xảy ra một số trường hợp như là anh Hòa ở công.
Nẵng mà mất hết tiền của tiền đấy. Anh cũng không biết lý do nào mất.
Và anh này cũng bị xử về tội thiếu trách nhiệm, bị xử tù.
Và một số cá nhân khác như là anh Đồng ở sông Cầu mang 300 triệu đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Phú Yên cũng bị mất.
Rồi một thanh niên người ở Hòa.
Hiệp Tuy Hòa mang tiền Nhật, yên Nhật, 900.000 yên Nhật từ thành phố Hồ Chí Minh về bị mất, bị gia đình cho rằng anh này biển thủ.
Anh bị oan ức nhưng mà không điều tra được, không rõ nguyên nhân nào cả.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên lúc bấy giờ đã cử rất nhiều tổ trinh sát, áp dụng hàng loạt biện pháp nghiệp vụ, ra soát nắm tình hình.
Tuy nhiên tất cả đều rất mông lung trước những câu hỏi.
Đây là hoạt động.
Của bọn tội phạm hay chỉ là một hiện thực khách quan ngẫu nhiên?
Ví dụ, ngộ độc thức ăn, trúng gió hoặc họ đã sử dụng một bài thuốc chữa bệnh nào đó bị quá liều.
Cộng hưởng cùng với sự mệt mỏi khi đi tàu xe nên hôn mê mà làm thất lạc hành lý.
Ngay lập tức những vật chứng thu thập được tại hiện trường được đưa về phòng kỹ thuật hình sự để tiến hành công tác giám định.
Các kỹ thuật viên đã làm việc với tinh thần khẩn trương, với quyết tâm phải cho ra kết luận.
Chính xác nhằm báo cáo cho ban giám đốc kịp thời để có hướng điều tra tiếp theo.
Loại này là thuốc không màu, không có mùi.
Thì nó mua ở chợ trời.
Về nó pha chế nó qua các cái đường như là nó dùng kẹo sinh gôm, dùng nước giải khát.
Đến khi có khách đến, có hành khách ngồi gần bên nó làm quen.
Rồi nó mời Singom ăn thì nó dỡ cái thỏi nguyên nó ra, dỡ cái cây Singom nguyên ra.
Nó lấy một viên nó ăn, còn cái viên mà nó đã cắn vào cái bột thuốc Rivotril thì nó cho hành khách ăn.
Loại này nó chỉ hành khách chỉ cần ăn khoảng 10 đến 15 phút là mê ngủ ngay.
Và nếu người yếu thì hôn mê sâu.
Kết luận của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên nhận thấy.
Đây là thủ đoạn phạm pháp mới.
Nhưng băng nhóm nào là tác giả?
Các chuyến xe khách thường di chuyển cả ngàn cây số qua nhiều tỉnh thành.
Vậy bọn tội phạm đã bắt đầu từ đâu?
Làm cách nào để có những manh mối giúp cơ quan điều tra lần ra bọn chúng?
Đứng trước rất nhiều khó khăn thách thức.
Càng làm tăng ý chí quyết tâm phá án của các trinh sát.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên.
Đây là những cái băng nhóm tội phạm mà tổ chức cướp.
Gây bê chưa có tiền lệ từ trước nay mà chưa được phát hiện.
Nhất là chúng tôi liên hệ đến các cái tỉnh phía Nam cũng như các cái tỉnh phía miền Trung.
Chưa có tỉnh nào phát hiện tội phạm này.
Nhưng thực tiễn đã xảy ra.
Chính vì vậy cho nên chúng tôi có đề xuất với giám đốc.
Tiến hành công tác điều tra cơ bản về cái loại tội phạm này.
Tôi đã có chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Cùng các phòng nghiệp vụ chức năng của công an tỉnh Phú Yên.
Tiến hành các cái bước xác minh cái thông tin đó.
Cái thứ nhất tức là cho rà soát lại toàn bộ các đối tượng trộm cướp trên tuyến giao thông.
Cái thứ hai là chúng tôi đã cử cán bộ trinh sát đến các cái trại giam của Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn các cái tỉnh khu vực miền Trung.
Chúng tôi là coi như vô một mặt là coi như là cử lực lượng trinh sát.
Là tiến hành là đến các cái trại làm rõ và đồng thời là coi như gửi cái yêu cầu.
Các cái địa phương mà nghi vấn cái đối tượng này là có cái hộ khẩu thường trú đó.
Để mà giúp cho là lực lượng của cảnh sát hình sự Phú Yên để mà nắm rõ cái lai lịch.
Bởi vì cái chuyên án, muốn đẩy lên cái chuyên án.
Xác lập cái chuyên án 0214 thì trước hết là phải nắm rõ cái lai lịch.
Và cái nhân thân cái đối tượng này và những cái dấu hiệu của bọn này là coi như là.
Loại tội phạm này là chuyên nghiệp hay không chuyên nghiệp.
Chúng ta đánh giá hết rồi là chúng ta có kế hoạch để mà đấu tranh.
Ánh sáng bắt đầu lóe lên.
Từ những manh mối mờ mịt khi một tổ trinh sát bám ở.
Phía nam thị xã Tuy Hòa.
Nay là thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện một hiện tượng đáng chú ý.
Có nhóm người đàn ông tuổi trên dưới 40 ăn mặc lịch sự.
Hành lý mỗi người chỉ một túi xách.
Sau khi bước xuống chiếc xe khách đã vội vàng đi vào phòng trọ.
Họ ở trong đó mãi đến chiều hôm sau mới ra đi trên những chuyến xe Bắc Nam.
Sau đó cứ theo quy luật.
Cứ 2-3 ngày, nhóm khách lạ lại ghé về phòng trọ ẩn mình.
Chờ khuya lại ra đi.
Xuất phát từ sự bất minh của đối tượng Nguyễn Văn Đình.
Đối tượng này cung cấp với bà con xung quanh là làm công nhân đường sắt, là gác ghi.
Tuy nhiên là kinh tế rất là phát triển.
Vợ con không có việc làm nhưng mà mua sắm.
Vào cái thời điểm đấy phải nói rằng là xã hội cũng đang còn khó khăn.
Từ cái thông tin tài liệu.
Xác minh ban đầu chúng tôi có thể khẳng định được.
Là cái đối tượng Nguyễn Văn Định.
Quê ở Nam Định, thường trú tạm trú tại thành phố Tuy Hòa.
Cùng với vợ và con có cái biểu hiện bất minh về tài sản.
Đối tượng này thì có cái dấu hiệu là trộm cướp.
Chúng tôi sử dụng các biện pháp công tác nghiệp vụ đi vào đối tượng này.
Qua đó chúng tôi xác định rằng có một số nhóm tội phạm cướp gây mưa.
Trên tuyến giao thông ở các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Và có liên quan đến một số tỉnh ở Nam Bộ.
Trên cơ sở cái tài liệu đó thì chúng tôi đã tập hợp báo cáo cho Bộ Công an.
Trực tiếp là Cục Cảnh sát Hình sự bộ phận phía Nam.
Cùng với đồng chí giám đốc xin lập chuyên án để đấu tranh với cái nhóm đối tượng này.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được từ đối tượng Nguyễn Văn Định.
Và băng nhóm tội phạm hoạt động phạm tội cướp tài sản trên tuyến giao thông đường bộ.
Ban chuyên án 021T đã được thành lập.
Ban chuyên án tiến hành dựng kế hoạch đấu tranh, tập trung hết các cán bộ trinh sát, điều tra viên.
Có kinh nghiệm để làm lực lượng nòng cốt, tham gia đấu tranh chuyên án.
Bước đầu xác định bọn chúng có khoảng 10 đối tượng giả làm hành khách, đón xe dọc đường.
Khi lên xe, chúng quan sát, chọn người có tài sản thì đến ngồi làm quen.
Sau đó sử dụng thuốc gây mê trộn vào thực phẩm rồi mời hành khách ăn uống.
Khi họ rơi vào tình trạng hôn mê thì liền ra tay cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Mỗi nhóm có khoảng 2 đến 4 đối tượng.
Và do một đối tượng cầm đầu.
Giữa các nhóm đều có sự liên hệ và thực hiện theo nguyên tắc riêng.
Trong việc phối hợp phạm tội, ăn chia khai báo.
Chuyên một cái nhóm trinh sát này chuyên đi là đi tìm tung tích của các đối tượng.
Thông qua từ cái tên đểu mà chúng ta nắm được trong cái băng nhóm tội phạm.
Chúng ta đi đến các cái trại giam trong cả nước hết để mà phát hiện ra tung tích.
Đó là cái mũi trinh sát thứ nhất.
Cái mũi trinh sát thứ hai là chuyên đi trên các cái phương tiện.
Vận tải các phương tiện xe khách.
Đi cả đêm 24/24.
Từ đó thì phát hiện được là đối tượng cùng với một số đối tượng khác.
Đã thường xuyên lên xe khách và dùng thuốc gây mê để gây mê những.
Làm quen với hành khách.
Sau đó là gây mê bằng thủ đoạn là dùng kẹo.
rồi nước ngọt

Và cái cách tiếp cận của các đối tượng này.
Rất là khéo.
Quá trình thực hiện của các đối tượng này.
Cái nhóm này rất là đông.
Mặc dù nó phân ra nhiều nhóm.
Nhưng đã hiểu nhau.
Rất hiểu nhau.
Khi giáp mặt nhau là biết rằng là.
Cùng ngầm là sẽ lên xe khách để rồi thực hiện hành vi.
Trên cơ sở nắm bắt các đặc điểm, tính chất hoạt động của bọn tội phạm.
Ban chuyên án đề ra kế hoạch.
Cần phải xác minh làm rõ tung tích nhân thân.
Tiền án tiền sự.
Nơi cư trú của từng đối tượng.
Tuy nhiên đây là những đối tượng gây án hoạt động chuyên nghiệp.
Bằng thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi địa bàn hoạt động.
Chính vì vậy.
Việc truy xét hành tung của chúng gặp rất nhiều khó khăn.
Một tổ trinh sát nhận nhiệm vụ quay camera nhận dạng của các đối tượng.
Tại một số khách sạn nơi đối tượng phạm tội thường nghỉ.
Qua đó đã lấy ra được 11 bức ảnh nhận dạng đối tượng.
Hình ảnh phục vụ công tác xác minh truy tìm tung tích.
Và cho bị hại nhận dạng đối tượng phạm tội.
Nhưng có một vấn đề hết sức khó khăn.
Xảy ra dành cho ban chuyên án truy vấn về khai báo của các nạn nhân.

Ta đi trên xe thì khi mà ta gây mơ mà bị gây mơ rồi, khi mà người ta phát hiện ra.

và cho bị hại nhận dạng đối tượng

Khó khăn lớn nhất của ban chuyên án lúc này.
Là làm sao xác định bị hại có những ai?
Họ đang ở đâu và đi.
Đến đâu thì bị mất số tài sản? Đặc điểm của đối tượng như thế nào?
Bởi vì không có bị hại, cơ quan điều tra sẽ không có căn cứ để xử lý được đối tượng.
Vì vậy, ban chuyên án chỉ đạo một mũi trinh sát vào cuộc xác minh đến công an các tỉnh thành.
Trên tuyến đường từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh và từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Qua đó, họ gặp các nạn nhân và đã thu thập một số thông tin và một số nghi can có đặc điểm nhận dạng như nạn nhân mô tả. Những cái người này thì phải nói.
Là người ta nhớ rõ rõ cái đặc điểm, bởi vì cái tội phạm cái lúc thời năm 2001 á, thì cái tội phạm này nó không có che giấu vừa cái mặt đối tượng, cho nên nó công khai thôi, nó hoạt động thôi, cho nên nó là coi như người ta nhận dạng, người ta đánh giá thì phải nói rằng là có những cái đặc điểm người ta nhận dạng đánh giá rằng là giống với đối tượng là tài liệu thu thập được.
Từ đặc điểm nhận dạng của bị hại, lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục cử 21 trinh sát đi đến các địa phương.
Các trại giam của các tỉnh phía Nam và gửi công văn điện mật cho các tỉnh phía Bắc nhằm xác định lai lịch đối tượng trong chuyên.

Có thể nói, các đối tượng gây án hầu hết đều có tiền án tiền sự, nghiện hút heroin, bỏ nhà đi khỏi địa phương.
Đến thuê nhà tạm trú, giải rác từ Bình Định trở vào thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đặc biệt có một đối tượng có lệnh truy nã về tội giết người, cướp tài sản có vũ khí ở Hà Nội. Cái số đối tượng này là nó cư trú địa phương.
Tấn công một gia đình ở Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nửa đêm chúng leo rào, đột nhập vào nhà nạn nhân, bắt trói cả nhà, tra khảo họ, rồi cướp nữ trang tiền vàng. Sau đó bỏ trốn. Ngày 8 tháng 5 năm 2001, Hạ sát thủ cùng với Hải BD đã lẻn vào nhà.
Kết hợp với những chứng cứ tài liệu thu thập được, ban chuyên án nhận định ngoài nhóm hai sát thủ vẫn còn nhóm 4 đối tượng cướp tài sản gây mê trên tuyến đường giao thông đường bộ.
Như vậy, lúc đầu ban chuyên án nhận định có hơn 10 đối tượng, nhưng bây giờ đã lên đến con số hơn 20 đối tượng.
Lập tức ban chuyên án đã phác thảo sơ đồ về băng nhóm này.
Nhóm thứ nhất do Hoàng Hải Hà đứng đầu đã bị bắt.
Nhóm thứ hai do Phạm Đình Bình hay còn gọi là Bình Lá Lách cầm đầu.
Nhóm thứ ba do Trần Đình Ba hay còn được gọi là Sinh Đen cầm đầu.
Nhóm thứ tư do Nguyễn Văn Hà, tức là Hà Lao cầm đầu.
Và nhóm thứ năm do Vũ Văn Trụ cầm đầu.
Thưa quý vị và các bạn, từ lời khai của đối tượng Hà Sát Thủ.
Cơ quan điều tra đã có cái nhìn tổng quát về băng nhóm tội phạm gây mê cướp tài sản trên tuyến giao thông.
Tuy nhiên, bắt nhóm Hà Sát Thủ chỉ mới là phát súng lệnh đầu tiên của chuyên án 021T.
Còn để bắt gọn gần 20 đối tượng.
Chia làm 4 nhóm còn lại thì là cả một vấn đề.
Bởi vì đây đều là những đối tượng cộng cán, hầu hết đều đã có một hai tiền án tiền sự.
Và đặc biệt, bọn chúng cư trú rải rác khắp từ Bắc vào Nam.
Kính mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem hành trình phá án của các điều tra viên.
Trinh sát viên phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Ngày 30 tháng 1 năm 2002, cách Tết Nguyên đán chưa đầy 10 ngày.
Ban chuyên án đã nhận lệnh của cấp trên là cần.
Phải triển khai bắt các đối tượng trong chuyên án trước thời điểm đón Tết.
Ban chuyên án đã họp để đánh giá tình hình.
Bắt hay không bắt các đối tượng tại thời điểm này.
Bắt lúc này liệu có bóc gỡ được toàn bộ băng nhóm của chúng hay không?
Đề nghị là phải phá án để đảm bảo cái ổn định tình hình phục vụ Tết Nguyên Đán.
Khi nhận được cái ý kiến của cái đồng chí này.
Thì cá nhân tôi là trưởng ban chuyên án.
Cũng như các đồng chí thành viên trong ban chuyên án rất là suy nghĩ trăn trở.
Bởi vì là các cái đối tượng này.
Các cái đối tượng trong đấu tranh chuyên án thì chúng ta đều biết hết cả.
Đều nắm hết cả.
Đều kiểm soát được cái thông tin của nó.
Mà nếu chúng ta phá thế này thì không bắt được hết toàn bộ đối tượng.
Mà không bắt được toàn bộ đối tượng này thì nó sẽ tiếp tục hoạt động.
Nó sẽ gây ra cái phương hại đến.

Cuối cùng ban chuyên án quyết định để qua Tết mới bắt và tiếp tục cử lực lượng trinh sát.
Cải trang mật phục theo dõi nhất cử nhất động của nhóm đối tượng.
Tuy nhiên nhất định phải tránh manh động.
Khó khăn nhất là cái nhóm đi trên các phương tiện giao thông.
Để mà hóa trang đi trên các phương tiện giao thông để theo dõi rất là khó.
Bởi khi có nó dừng xe nó xuống một cái.
Nó gây án xong nó xuống một cái là lực lượng trinh sát chúng ta xuống là bị lộ ngay.
Vì nó hầu hết nó xuống ở vùng vắng.
Cái nơi vắng mà khi lực lượng trinh sát chúng ta cũng xuống theo là bị lộ ngay.
Mà bị lộ thì không thể phá được chuyên án, không thể đánh được cái đòn bất ngờ được.
Cho nên là cái tổ này rất vất vả nhưng hiệu quả cũng hạn chế hơn.
Ngày 20 tháng 2 năm 2002 tại thị xã Tuy Hòa.
Ban chuyên án nhận thấy thời cơ đã đến.
Nhưng để bắt liền một lúc 20 đối tượng nằm rải rác ở khắp các tỉnh thành.
Trải dài từ miền Bắc vào miền Nam.
Lên đến tận Tây Nguyên.
Là một chuyện rất khó khăn.
Nếu không có phương án, không có kế hoạch chặt chẽ để tách đối tượng ra từng nơi một.
Thì bắt sẽ lộ bí mật.
Vì vậy, ban chuyên án quyết định chia làm hai giai đoạn để bắt bốn nhóm đối tượng còn lại.
Giai đoạn đầu tập trung vào nhóm đối tượng Phạm Đình Bình.
Hay còn gọi là Bình Lá Lách cầm đầu.
Hắn sinh năm 1958 ở Lục Nam, Bắc Giang.
Bình đã 5 lần bị bắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cam Ranh, Nha Trang, Bình Chánh.
Về các tội trộm cướp, và mỗi lần như thế hắn lại có một tên giả.
Nhóm tiếp theo là nhóm Trần Ngọc Ba.
Sinh năm 1960, hay còn gọi là Sinh Đen cầm đầu.
Đã có một tiền án về tội trộm cướp tài sản.
Ban chuyên án xác định chúng có 10 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh phía Bắc.
Sau nhiều lần gây án, tù tội đã chuyển hoạt động vào Nam.
Và lấy quốc lộ 1 làm địa bàn gây án.
Chúng di chuyển liên tục.
Thoát ẩn thoát hiện.
Toàn liên lạc với nhau bằng điện thoại di động.
Và thay đổi hình dạng rất nhanh nhờ hóa trang.
Trước đây cũng có một số người dân người ta.
Báo cáo là mất.
Do gây mưa cướp ở trên.
Tuyến giao thông.
Nhưng mà cái lực lượng công an đó điều tra.
Không ra rồi là ship hồ sơ lại cũng chẳng có thông tin báo cáo gì hết.
Cho nên cái tập hợp thông tin về đối tượng là nó ra.
Ràng.
Một cái chuyên án khá rộng.
Mà để bắt được đối tượng này.
Không phải đơn thuần.
Vấn đề thứ nhất là phải có chứng cứ pháp lý.
Cái chứng cứ pháp lý này.
Tôi nói ban đầu là nó khó khăn ở chỗ là gì?
Ở chỗ là người bị hại.
Không nhận diện được bởi nó hoạt động ban đêm.
Khó nhận diện được tội phạm.
Thứ hai nữa là người bị hại ở các nơi xa.
Cho nên phải tìm ra người bị hại cũng là khó khăn.
Thứ ba nữa là.
Các cái vật chứng mà chúng cướp được đó.
Hầu hết là bằng tiền.
Lấy tiền là chính.
Cho nên mình không thu được vật chứng cụ thể.
Cái thứ tư nữa là.
Để đảm bảo được cái việc yếu tố.
Mà ta bắt giữ một cách đầy đủ hết.
Thì phải nắm bắt được hết cái quy luật hoạt động.
Và cái nơi cư trú của nó.
Là cũng một vấn đề rất khó.
Muốn bắt chọn bất cứ nhóm đối tượng phạm tội nào.
Lực lượng trinh sát phải nắm trước.
Quy luật hoạt động của chúng.
Ví dụ như.
Nhóm của Trần Ngọc Ba tức Sinh Đen.
theo quá trình điều tra từ đầu năm một nghìn chín trăm chín mươi
Từ tháng 3 năm 2002.
Sinh Đen cùng các tên đồng bọn giả làm khách.
Trên các tuyến quốc lộ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Chúng nhờ làm người quen thân thiện.
Rồi mời các con mồi ăn kẹo singum.
Uống nước ngọt đã được pha tẩm thuốc mê.
Khi các con mồi ngấm thuốc.
Chúng sẽ cướp hết tài sản.
Cái nhóm của Sinh Đen á.
Nó là ở cái vùng ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh.
Nó tạm trú vùng đó.
Và đặc biệt đối tượng này.
Nó có quan hệ tốt với địa phương.
Kể cả với lực lượng cảnh sát khu vực ở địa phương.
Nó về đó là nó.
Đi góp tiền cho người nghèo cũng có.
Các hoạt động từ thiện cũng có hết.
Nó quan hệ rất là tốt.
Cho nên khi mà lực lượng trinh sát vào xác minh.
Tìm đối tượng này đó.
Thì nó là tên là ba.
Chứ không phải là tân sinh.
Mà thường gọi là sinh đen.
Khi xác minh đối tượng này thì.
Thì anh em trinh sát ngỡ ngàng.
Nó cho rằng đây là thành phần tốt.
Thì khi đó anh em báo về.
Tôi mới chỉ đạo cho trinh sát là.
Cứ nó gọi là tôi xác minh đối tượng tốt.
Không hé lộ gì về chuyên án cả.
Vậy đó là cách thủ đoạn.
Che giấu tung tích của nó.
Tháng 3 năm
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Trần Ngọc Ba.
Thì chúng tôi đã khám xét được.
Tại nhà của nó là gồm có là.
Là một số cái tài sản.
Như vậy là.

trang trí của nó
là tài sản

Rồi thì là một số.

Chứng minh nhân dân của bị hại.
Rồi thì là một số cái tài sản.
Khác liên quan của người bị hại.
Quá trình đó thì chúng tôi.
Đã cho nhận dạng.
Nhận dạng về vấn đề là con người.
Về vấn đề tài sản.
Thì người bị hại đã nhận dạng được.
Đối tượng Trần Ngọc Ba.
Tức Sinh Đen ghi nhận.
Mỗi vụ trộm cắp Yên Nhật.
Mà lực lượng trinh sát thu giữ.
Tại nhà của y. Ngoài ra.
Không nhận bất cứ vụ nào khác.
Nhưng nhờ trong quá trình đi theo dõi.
Các đối tượng trên tuyến giao thông.
Trinh sát đã ghi hình và thu được.
Một số chứng cứ thì bọn chúng mới thừa nhận.
Và chỉ cần một vài vụ cướp.
Thì các điều tra viên mới có căn cứ.
Tiếp tục đấu tranh với các nhóm khác.
Để có chứng cứ tiếp theo.
đến ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn chín
Ban chuyên án nhận được thông tin cực kỳ quý giá.
Tổ trinh sát.
Coi như là đực điện.
Trực tiếp điện báo vào ban chuyên án.
Là hiện nay bệnh lá lách.
Đang là coi như là ở trong nhà.
Và bệnh lách.
Luôn luôn là coi như có vũ khí nóng trong người.
Trong người và đồng thời.
Là trong nhà.
Cho nên là xin ý kiến là.
Ban chuyên án.
Để chỉ đạo và đồng thời.
Lên phương án các kế hoạch bắt.
Mục đích đảm bảo cái tổn thất.
Tránh cái tổn thất cho lực lượng.
Coi như là thi hành lệnh bắt.
Đối với Bình Lách.
Thì ban chuyên án chỉ đạo rằng.
Coi như là đề nghị lực lượng.
Là trinh sát, giám sát, theo dõi.
Khi nào là bình nó lách.
Đi ra ngoài một mình.
Tiến hành giám sát.
Theo dõi đến một cái địa điểm nào.
Thì chúng ta sẽ.
Tiến hành thực hiện lệnh truy bắt.
Đồng thời tại tỉnh Phan Giang.
Xã Tuy Hòa, Phú Yên.
Lực lượng trinh sát đã triển khai.
Thật ra là khi từ.
Khi lập chuyên án cho đến.
Khi phá án cuối cùng tội phạm.

tại nào nó nhìn xong khi nó thấy vắng nó quên lại

Tổng lượng vàng bị toán cướp lấy đi ước khoảng 30 cây.
Dù sự việc diễn ra chóng vánh và bị uy hiếp, song chủ tiệm vàng Hoa Hạnh cũng kịp quan sát thấy toán cướp gồm 4 tên bịt mặt.
Mặc quần áo tràn tri, hình dáng nhỏ con.
Sau khi cướp xong, chúng đèo nhau trên hai xe mô tô chạy về hướng xã Sông Ray, tỉnh Đồng Nai.
Hướng tẩu thoát của toán cướp vàng được củng cố sau khi công an huyện Xuyên Mộc thu được một số vàng lẻ.
Trong quá trình truy theo dấu vết nóng của nhóm đối tượng.
Phía bên ngoài tiệm vàng Hoa Hạnh, lực lượng khám nghiệm cũng thu được một số vỏ đạn có hình dáng và kích cỡ.
Tương đồng với số vỏ đạn đã thu được ở tiệm vàng Kim Tươi. Tuy nhiên, để khẳng định số vỏ đạn thu giữ ở hiện trường hai vụ cướp có được bắn ra từ một khẩu súng hay không,
thì cần phải tiến hành trưng cầu giám định.
Bên trong tiệm Hoa Hạnh, các dấu vết để lại tương đối giống với hiện trường của vụ cướp trước đó ở tỉnh Đồng Nai.
Công an Bà Rịa Vũng Tàu ngay sau đó cũng cho thành lập chuyên án để điều tra.

Cùng lúc, nhiều đối tượng ở địa phương cũng được bí mật xác minh.
Huyện Xuyên Mộc là nơi đóng quân của một trại giam lớn thuộc Bộ Công an nên hướng điều tra tiếp theo tập trung vào số người mới được tha tù trước thời điểm xảy ra vụ cướp tiệm vàng Hoa Hạnh.
Trong khi tất cả các hướng điều tra.
Ở cả Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang được đẩy mạnh.
thì Viện Khoa học Hình sự đã công bố kết quả giám định.
Hai mẫu vỏ đạn thu giữ được.
Ở hai tiệm vàng Kim Tươi và Hoa Hạnh.
Đều bắn ra từ một khẩu súng.
Điều này đồng nghĩa.
Hai vụ cướp được gây ra bởi cùng một tổ chức.
Hệ thống phân tích các tài liệu.
Do Công an tỉnh Đồng Nai.
và Bà Rịa Vũng Tàu báo cáo lên.
Tổng cục Cảnh sát Nhân dân, Bộ Nội vụ.
nay là Bộ Công an nhận định.
Đây là sự việc hết sức nghiêm trọng.
Cần phải nhanh chóng điều tra xác minh.
Bắt giữ nhóm đối tượng.
Trước khi chúng kịp gây thêm tội ác.
Ngày 14 tháng 9 năm 1995.
Tổng cục Cảnh sát Nhân dân đã ký quyết định.
Thành lập ban chuyên án.
Lấy bí số là DB08.
Với quyết tâm nhanh chóng điều tra.
Làm sáng tỏ hai vụ cướp tiệm vàng.
Kim Tươi và Hoa Hạnh.
Lực lượng nòng cốt của ban chuyên án.
Ngoài lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu thì còn có sự tham gia.
Của hàng chục điều tra viên trinh sát.
Tinh nhuệ. Khi đó thì tôi nhớ là có một cái cuộc họp ở ngay tại công an huyện Xuyên Mộc do đồng chí Mười Biên lúc đấy là Tổng cục Phó Tổng cục Cảnh sát, trưởng ban chuyên án tổ chức họp ở đó. Và cái tốc độ chuyên án thì lúc đó cái tầm nhìn của mình là nó rộng hơn. Đấy, và yêu cầu mở rộng ra.
Đối tượng cái địa bàn khác đến nữa. Đây là cái điều mà mình ban đầu thì ban chuyên án Bà Rịa Vũng Tàu cũng chưa.
Tập trung nhiều cái này, bởi vì trước mắt là mình tập trung vào những cái đối tượng nổi tại địa phương trước.
Lưu động các đối tượng đến và đi.
Tại vì thực ra thì.
Cái vùng đấy với cái phương tiện giao thông.
Thời điểm đấy thì.
Cái lưu lượng người lưu động nó không thể nhiều như bây giờ.
Theo đó, ngoài các hướng điều tra.
Đã được Công an Đồng Nai.
Và Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành trước đó.
Thì nay, ban chuyên án sẽ tăng cường lực lượng vào việc truy xét nguồn gốc khẩu súng AK mà toán cướp sử dụng gây án.
Rà soát toàn bộ đối tượng có tiền án về tội cướp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an các tỉnh giáp ranh như Bình Thuận, Bình Phước, Bình Dương, Lâm Đồng.
Rà soát, xác minh số băng nhóm nổi của địa phương.
Ngoài ra, Động còn có hai người em trai tên Nguyễn Quang Thủy, sinh năm 1972 và Nguyễn Quang Bế, sinh năm
Thắng lợi chung của chuyên án.
Nhất của cuộc đời. Họ đã được sống, cống hiến và chiến đấu vì sự bình yên của nhân dân.
hướng điều tra truy tìm tăng vật của vụ án cũng được mở rộng ra ngoài hai tỉnh đồng nai và bà rịa vũng tàu